Dẫn. Vâng, và khi tiết trời đã vào hè, khi mà những bãi biển trở nên đông đúc và chật chội.
Thì một nơi yên bình và có khí hậu trong lành mát mẻ sẽ là lựa chọn yêu thích của mỗi du khách trong những kỳ nghỉ cuối tuần.
Đúng đấy anh Thanh Tú ạ, khi mà nghe anh nhắc đến những điểm du lịch có khí hậu trong lành và mát mẻ.
Thì tôi lại nghĩ ngay đến những điểm du lịch khá nổi tiếng của đất nước ta như là Sapa hay là Đà Lạt đấy anh ạ.
Nhưng mà anh Thanh Tú này, nếu như mà anh cũng như là quý vị khán giả không có nhiều thời gian.
Và không muốn phải di chuyển quá xa thì thị trấn Tam Đảo của tỉnh Vĩnh Phúc là một lựa chọn lý tưởng.
Vâng, và ngay bây giờ, mời quý vị khán giả và chị Hồng Tươi, chúng ta sẽ cùng khám phá điểm đến tiếp theo của chương trình.
Cách Hà Nội khoảng 80 km, nằm ở độ cao hơn 1.000 m so với mực nước biển.
Tam Đảo luôn có nhiệt độ thấp hơn khoảng 5 đến 6 độ C so với thành phố Vĩnh Yên.
Mây và sương mù là đặc trưng của nơi đây.
Có những lúc giữa trưa nắng mà Tam Đảo vẫn ngập trong mây và sương trắng.
Mây giăng kín những tán cây, trùm lên những mái nhà, xà xuống mặt đường.
Điểm tham quan đầu tiên mà chúng tôi ghé thăm khi đến với thị trấn Tam Đảo chính là Thác Bạc.
Từ trung tâm thị trấn, rẽ bên phải theo một con đường mòn xuống thung lũng sâu.
Thác bạc Tam Đảo như giấu mình bí ẩn trong núi.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi vượt qua hành trình 300 bậc thang đá để đến với Thác Bạc.
Phần lớn du khách đều cảm thấy khá là mệt.
Tuy nhiên, đây vẫn là một trong những địa điểm được nhiều du khách lựa chọn khi đến với thị trấn du lịch Tam Đảo.
Bởi những trải nghiệm hấp dẫn mà khu du lịch này mang lại.
Khung cảnh hùng vĩ của núi, thâm u của rừng và dữ dội của dòng nước tung bọt trắng xóa từ độ cao hàng chục mét.
Chính là điểm hấp dẫn du khách khi đến với Thác Bạc.
Những tảng đá xù xì mấp mô không làm khó được những bạn trẻ yêu thích chụp ảnh.
Khi đến với Thác Bạc thì có những bức ảnh bọn em đã chụp bức ảnh rất là đẹp và ưng ý với chuyến đi.
Tôi đến đây tham gia tham quan cũng một vài lần rồi. Mình rất muốn quay lại đây bởi vì là khí hậu rất là mát mẻ.
Thị trấn Tam Đảo không chỉ hấp dẫn du khách bởi vẻ đẹp của thiên nhiên mà nơi đây còn có những điểm du lịch tâm linh.
Sau khi du ngoạn cảnh đẹp của núi rừng Tam Đảo, chúng ta bước thêm 300 bậc lên lưng chừng đỉnh núi Thiên Thị.
Nơi tọa lạc của cụm di tích tâm linh.
Đền Bà Chúa Thượng Ngàn, đền Mẫu Âu Cơ và Chùa Vàng.
Đền Bà Chúa Thượng Ngàn thờ Bà Chúa Thượng Ngàn, tức là người cai quản vùng núi rừng.
Một người phụ nữ trong tín ngưỡng thờ mẫu tại Việt Nam.
Đây là một nơi chốn linh thiêng, khung cảnh xung quanh thơ mộng trữ tình.
Hàng năm, đền thu hút nhiều du khách đến tham quan lễ bái.
Thị trấn Tam Đảo được người Pháp phát hiện và đầu tư xây dựng thành điểm du lịch từ cuối thế kỷ 19.
Vì vậy, ngày nay.
Khi đến với Tam Đảo, không khó để tìm thấy những công trình mang đậm dấu ấn phong cách kiến trúc Pháp cổ.
Và điểm dừng chân tiếp theo của chúng tôi chính là nhà thờ đá Tam Đảo.
Thưa quý vị và các bạn, được xây dựng từ đầu thế kỷ 20.
Nhà thờ đá Tam Đảo là một trong những địa điểm tham quan hấp dẫn du khách khi đến với thị trấn Mù Sương.
Lúc này là 18 giờ, nhiệt độ ngoài trời là 20 độ C, trời bắt đầu sẩm tối.
Nhưng có rất đông du khách vẫn đang tập trung tại khu vực nhà thờ đá để có được những bức ảnh ưng ý.
Nhà thờ đá Tam Đảo là lựa chọn tuyệt vời không chỉ đối với những cặp uyên ương muốn tìm đến.
Để lưu dấu những khoảnh khắc lãng mạn của tình yêu.
Mà nơi đây còn là khung cảnh tuyệt đẹp để các thành viên trong gia đình.
Có được những kỷ niệm đáng nhớ trong chuyến du lịch cuối tuần của họ.
Khi mà mình làm việc hay là học tập kiểu là lâu lâu ngày quá ấy.
Thì mình đến đây thì cảm giác là nói chung là thoải mái thư giãn.
Rất là ấn tượng với kiến trúc của nó.
Tôi đi cùng gia đình lên đây tham quan và hưởng cái không khí trong lành, mát lành ở trên Tam Đảo.
Và khi đứng ở nhà thờ đá này thì tôi thấy đây là một cái di tích.
Một phong cảnh rất là đẹp, cổ kính và mang lại nhiều cảm giác, cảm xúc cho những người mà đến đây để tham quan.
Khi màn đêm buông xuống, thị trấn Tam Đảo lại hiện lên với một vẻ đẹp khác.
Lúc này bạn có thể tìm đến không gian ấm cúng của một quán cà phê để trò chuyện cùng bạn bè.
Thưởng thức những bản nhạc du dương và ngắm nhìn thị trấn về đêm qua khung cửa sổ.
Tuy nhiên, nơi tập trung đông người nhất, náo nhiệt nhất về đêm tại thị trấn Tam Đảo chính là khu chợ đêm.
Nơi đây bày bán nhiều mặt hàng nhưng nhiều nhất vẫn là những món ăn đường phố.
Thưa quý vị và các bạn, một trong những trải nghiệm thú vị khi đến với Tam Đảo là dạo qua các khu chợ đêm.
Đến với các khu chợ đêm, quý vị và các bạn được thưởng thức những món đặc sản có 102 tại nơi đây.
Và ngay bây giờ hãy cùng.
Đức Minh thưởng thức những món đặc sản đặc biệt tại khu chợ đêm Tam Đảo.
Chợ đêm Tam Đảo nổi tiếng với những đồ nướng đặc trưng với các món ăn rất đa dạng.
Từ những món chiên xào cho đến những món nướng thơm phức.
Những quả trứng gà, những que xiên thịt với gia vị chỉ có tại Tam Đảo chắc chắn sẽ khiến bạn hài lòng.
Hoạt động vào tất cả các ngày trong tuần, nhưng chợ đêm đông khách nhất vẫn là vào các ngày cuối tuần.
Thưa quý vị và các bạn, sau một hồi chờ đợi thì cuối cùng Đức Minh đã có được một đĩa thịt xiên nướng rất là thơm ngon.
Và ngay bây giờ hãy cùng Đức Minh thưởng thức nó nhé.
Với các món ăn phong phú được chế biến hấp dẫn, đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm và giá cả cũng rất phải chăng.
Chợ đêm ẩm thực Tam Đảo đã đem lại cho thực khách sự hài lòng thích thú.
Đồ ăn trên này, đồ ăn đồ nướng rất là ngon.
Buổi tối đi chơi trên này có thể nói là rất là thư giãn sau một thời gian dài công việc.
Bị áp lực ấy, mình lên đây xả stress.
Nhiều bạn trẻ sinh viên cũng rất là hay đến nên tôi cũng rất là muốn đến lại trở lại lần nữa để xem không khí và đồ ăn ngon và bổ rẻ ở đây. Trong cái.
Cái khu ẩm thực như tôi đang ngồi đây thì có rất là nhiều những cái món mang đậm cái bản sắc của cái vùng núi cao.
Và thực sự là đây là một trong những cái món ăn như tôi.
Và bạn bè của ngày hôm nay chúng tôi ngồi đây thưởng thức rất là ấn tượng và có một cái chuỗi kỷ niệm rất là khó phai trong cái ẩm thực của Tam Đảo.
Có dịp quan sát Tam Đảo từ trên cao, người ta thấy đâu đâu cũng được phủ kín bởi một màu xanh tươi mát.
Màu xanh ấy là màu của những cây thông rì rào trong gió.
Và cũng là màu xanh của những ruộng vườn su su, một loại cây, một loại đặc sản nước tiếng gắn liền với đời sống của người dân nơi đây.
Thưa quý vị và các bạn, khắp Tam Đảo đâu đâu cũng thấy một màu xanh mướt của su su.
Su su mọc khắp đường đi, su su mọc thành vườn.
Và su su đã trở thành một món đặc sản nổi tiếng của vùng đất Tam Đảo.
Su su là một loại thực phẩm quen thuộc, được trồng ở nhiều nơi.
Ngay dưới chân núi Tam Đảo cũng trồng rất nhiều su su.
Nhưng điều đặc biệt là chỉ su su trồng tại thị trấn Tam Đảo mới có được những hương vị đặc trưng khi chế biến mà những nơi khác không có được.
Thì chúng tôi là phải cuốc đất và để ải đánh luống, xong thì chọn những quả giống mầm tốt đẹp, không bị sâu bệnh, xong trồng.
Sau khi trồng xong thì mầm lên thì chúng tôi sẽ tiến hành là bắc giàn tầm 60-70 phân thì căng dây.
Được 2 tháng, 2 tháng rưỡi thì chúng tôi sẽ tiến hành thu hoạch.
Mùa su su rộ nhất của chúng tôi ở trên này thì là vào tầm bắt đầu từ tháng 4, tháng 5 đổ đi.
Thì nó là 3 tháng hè là thu hoạch chính.
Thế nhưng mà rau su su Tam Đảo thì nói chung là.
Có cả năm.
Su su tại Tam Đảo mình thì được trồng theo cái tiêu chuẩn như thế nào ạ?
Rau su su Tam Đảo của chúng tôi thì được tiến hành theo quy trình VietGAP.
Hội nông dân sẽ cùng với VietGAP và đưa cho chúng tôi trồng và tiêu thụ mọi cái là tuân thủ theo VietGAP.
Rau su su Tam Đảo của chúng tôi là đã tiến hành theo VietGAP thì mọi cái quy trình là phải làm và phải khép kín.
Rau là không.
Khi sâu bệnh, nếu mà bị bệnh bơm thuốc thì phải có.

Hội nông dân và được cách ly theo đúng quy trình và thuốc sinh học.
Vâng ạ, rau su su ở tại trồng tại thị trấn Tam Đảo của mình ạ thì có gì khác hơn so với những su su ở trồng tại những nơi khác ạ?
Rau su su Tam Đảo của chúng tôi thì nói chung là khác ở nhiều nơi.
Ở chỗ là ăn nó sẽ giòn hơn và ngon hơn.
Rau su su ở các nơi ăn sẽ mềm hơn.
Nhưng mà rau su su ở trên Tam Đảo thì là giòn, ngon, nó có độ xanh hơn.
Vâng, làm thế nào mà để người tiêu dùng có thể nhận biết được cái điều này?
Ngọn su su Tam Đảo thì nó sẽ không to và sẽ không óng mượt như rau ở dưới đồng bằng, rau ở dưới chân núi.
Nhưng mà rau của Tam Đảo thì ngọn nó chỉ bé bé, nó đều nhưng nó không bé quá mà nó cũng không ấy, mà nó màu xanh.
Nó được cái là rất mỡ màng nhưng mà nó lại là óng.
Không phải là do là mình chăm sóc quá, rất là đơn giản thôi ạ.
Ở trên này thì bón là toàn phân vi sinh.
Từ ngọn và quả su su, người dân Tam Đảo đã làm nên những món ăn đặc sản riêng biệt mà ai ăn một lần đều vương vấn khó quên.
Tuy nhiên, nổi tiếng và được ưa chuộng nhất vẫn là ngọn su su xào tỏi.
Ngọn su su tước sạch vỏ, sơ, bẻ ngắn khoảng 4 đến 5 cm, rửa sạch để ráo, cho dầu ăn vào chảo, đun nóng già, cho tỏi vào phi thơm.
Sau đó chút rau vào đảo nhanh và đều tay. Cho bột canh và bột nêm vào nêm nếm cho vừa miệng.
Chỉ sau khoảng 3 đến 4 phút là bạn đã có được một đĩa ngọn su su xào tỏi thơm ngon nức tiếng.
Là chúng ta vừa ghé thăm những địa điểm tham quan nổi tiếng và thưởng thức những món ăn hấp dẫn của Tam Đảo. Anh Thanh Tú này, không biết là cảm xúc của anh lúc này như thế nào khi mà xem những hình ảnh vừa rồi ạ? À, thực sự là không giấu gì chị Hồng Tươi. Ngay lúc này đây, tôi cũng cảm thấy nóng lòng và muốn xách ba lô lên và để đến với Tam Đảo.
Vậy chúng ta sẽ đến thăm đảo bằng phương tiện gì và các khu du lịch nghỉ dưỡng tại đây sẽ ra sao?
Vâng, vậy thì ngay bây giờ xin mời anh Thanh Tú cũng như là quý vị khán giả chúng ta cùng gặp lại biên tập viên Đức Minh.
Để có thêm những thông tin hữu ích cho chuyến du lịch Tam Đảo của mình.
Thưa quý vị và các bạn, ngoài việc di chuyển bằng ô tô thì những chiếc xe máy cũng là một phương tiện.
Được nhiều du khách lựa chọn khi đến với thị trấn Tam Đảo.
Những con đường quanh co, độ dốc lớn lại trở thành một niềm yêu thích tuyệt vời đối với các phượt thủ.
Đoạn đường từ chân núi lên đến thị trấn Tam Đảo khoảng hơn chục cây số quanh co uốn lượn.
Những năm gần đây, ngày càng có nhiều bạn trẻ lựa chọn xe máy là phương tiện để đến với Tam Đảo.
Có thể dừng lại bất cứ lúc nào để cảm nhận vẻ đẹp của.
Cảnh sắc thiên nhiên dọc đường đi, sự thay đổi nhiệt độ theo từng đoạn đường.
Và ngay lập tức ghi lại những khoảnh khắc đẹp là lý do cho sự lựa chọn này. Khi đi xe máy thì chúng tôi cảm thấy là thứ nhất là có thể ngắm được phong cảnh rất là đẹp này, thứ hai là mình có thể chủ động trong khi chẳng hạn như là mình đi đâu mình muốn dừng chân ngắm cảnh hay là chụp ảnh thì mình có thể chủ động dễ dàng hơn này, hoặc là trên những cái con đường quanh co này thì tạo cho mình như kiểu là mình có thể xả stress sau những ngày làm việc.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, các bạn hãy quan sát thật kỹ trước khi dừng lại ven đường chụp ảnh nhé.
Dịch vụ nghỉ dưỡng tại Tam Đảo cũng rất phong phú, đa dạng.
Bạn có thể lựa chọn những nhà nghỉ bình dân hay những khu resort 5 sao cao cấp.